Thưa quý vị, phải gần chục năm rồi, miền Bắc mới có cái Tết rét đậm đúng với hương vị Tết cổ truyền như thế này.
Và theo dự báo thì đợt rét đậm rét hại này còn kéo dài trong ít nhất 3 đến 4 ngày nữa.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 9 đến 12 độ, vùng núi là 6 đến 9 độ, thậm chí một số nơi ở vùng núi cao đạt giá trị nhiệt là dưới 3 độ.
Khi đó hiện tượng băng giá và sương muối có thể sẽ xuất hiện, vùng rét còn bao trùm xuống cả miền Bắc miền Trung.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ở phần sau của chương trình.